Tiếp tục kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, chiều nay Quốc hội thảo luận tại hội trường dự thảo luật thỏa thuận quốc tế.
Nhiều đại biểu Quốc hội đề nghị cân nhắc quy định mở rộng chủ thể ký kết thỏa thuận quốc tế đến Ủy ban Nhân dân cấp xã.
Băn khoăn về quy định này, một số đại biểu cho rằng cần được cân nhắc thận trọng do hợp tác quốc tế luôn tiềm ẩn những vấn đề nhạy cảm về chính trị, đối ngoại, quốc phòng, an ninh.
Đòi hỏi cơ quan tổ chức tham mưu và chủ thể ký kết phải có năng lực nhất định. Do đó, không phải cơ quan tổ chức nào cũng được trao quyền ký kết thỏa thuận quốc tế. Chính quyền.
Cấp xã của chúng ta ở khu vực biên giới hiện nay, qua cái thực tiễn thì đặc biệt ở các xã biên giới hải đảo thì còn gặp nhiều khó khăn. Cái năng lực của đội ngũ cán bộ thì còn nhiều hạn chế. Do đó tôi đề nghị ở dự luật lần này chúng ta chỉ dừng lại ở cái cấp là Ủy ban nhân dân cấp huyện trở lên thì mới được ký thỏa thuận quốc tế. Một số đại biểu cho rằng nếu mở rộng chủ thể ký kết thỏa thuận quốc tế đến Ủy ban nhân dân cấp xã khu vực biên giới thì chỉ nên quy định ở một số lĩnh vực.
Tại kỳ họp thứ 9 thì tôi cũng không đồng ý việc quy định Ủy ban nhân dân cấp xã ký thỏa thuận quốc tế.
Tuy nhiên, trong lần này, theo giải trình của Ủy ban Thường vụ Quốc hội là Ủy ban nhân dân cấp xã ở một số tỉnh biên giới thì được ký thỏa thuận về một số lĩnh vực như giao lưu, kết nghĩa, ký hợp tác để quản lý biên giới thì tôi rất là ủng hộ. Qua thảo.
Luận, nhiều đại biểu cũng đề nghị cần xem xét lại các quy định thỏa thuận quốc tế về cho vay, viện trợ của Việt Nam ra nước ngoài, về nội dung viện trợ phi chính phủ, về nguồn vốn ODA, vốn vay ưu đãi của nhà tài trợ nước ngoài.